Tại Hà Nội, chương trình Tinh Hoa Nhạc Việt đã được khai mạc. Đây là chuỗi chương trình âm nhạc do Cung Thanh niên Hà Nội phối hợp cùng với Trung tâm Nghiên cứu Bảo tồn và Phát huy âm nhạc dân tộc tổ chức.
Trình đã mang lại một bức tranh đầy thú vị về âm nhạc truyền thống dân tộc Việt Nam cho khán giả.
Đây là hoạt động nằm trong nỗ lực đưa âm nhạc dân tộc cổ truyền Việt Nam tới gần hơn với giới trẻ trên địa bàn Hà Nội của các nghệ sĩ gắn bó với nhạc dân tộc.